Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt bị cáo Danh Chen 8 năm tù giam về tội giết người.
Đồng thời tru cấp cho mẹ của bị hại do mất sức lao động là 1 triệu đồng một tháng cho đến cuối đời.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, Danh Chen đến huyện Phú Quốc làm thuê và tạm trú tại xã Dương Tơ.
Vào sáng ngày 29 tháng 9 năm 2019, Danh Chen và Kiệt có đến ăn uống tại nhà của người quen ở xã Dương Tơ.
Tại đây, Chen và Kiệt đã xảy ra tranh cãi về việc biển số xe 64AC06027 của Chen là ở tỉnh Vĩnh Long hay tỉnh An Giang.
Sau đó hai bên đã lao vào ẩu đả. Kết cục Chen dùng dao đâm trúng vào cổ khiến Kiệt tử vong tại chỗ.
Còn Chen cũng bị Kiệt chém thương tật 24.